Sáng nay, Tòa án Nhân dân Hà Nội xét xử cha con ông Dũng cùng 13 bị cáo đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, theo khoản 4 điều 174.
7 người trong số này được tại ngoại. Trong vụ án này, Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Đỗ Hoàng Việt, con trai bị cáo Dũng, Phó Tổng Giám
Tân Hoàng Minh bị truy tố về tội lừa đảo chiếm.
hai mươi bảy luật sư bảo trữa cùng đại diện các công ty liên quan

CPA Hà Nội. Ngoài 15 bị cáo, 27 luật sư bào chữa cùng đại diện các công ty liên quan. Ở mấy con? Trong phiên sơ thẩm mở hôm nay, Tòa án Nhân dân Hà Nội triệu tập bị hại là các nhà đầu tư đã mua, góp vốn đầu tư trái phiếu trong vụ án, xác định được 6.630 người. Có đứa nhỏ đi đâu rồi? Giấy đăng ký hộ khẩu thường trú của bị cáo ở đâu? Do lượng người tham dự lớn, Tòa án Nhân dân Hà Nội bố trí rạp ngoài trời, màn hình lớn, loa và bố trí chỗ ngồi.
Khu làm thủ tục danh sách bị hại tại rạp ngoài trời chật kín người, tòa bố trí 8 bản tiếp nhận giấy tờ nhưng lượng người dồn đến quá đông, khoảng gần.
Dẫn đến ủn tắc và chen lấn. Một số người tranh thủ mở xôi, bánh mì ra ăn sáng để lấy sức lát nữa đỡ đông thì đăng ký sau.
Từ 4 giờ 40 phút sáng, dù trời mưa rào, nhiều bị hại đã đến xếp hàng che ô, mặc áo mưa đứng trước cổng trụ sở Tòa án Nhân dân Hà Nội.
Phần lớn đến từ Hà Nội, song cũng nhiều người ở Nghệ An, Thanh Hóa, phải đi tàu, xe khách từ tối hôm trước.
Chị Hạnh, 40 tuổi, trú tại Nghệ An, do nhà neo người, chồng đi làm ăn xa, phải mang theo con trai 2 tuổi ra Hà Nội dự phiên.
Tòa. Trong vali ngoài quần áo còn có thêm bỉm, sữa, đồ ăn vặt cho con.
Chị cho hay, có bạn thân làm trong tập đoàn Tân Hoàng Minh, được thuyết phục mua trái phiếu để giúp bạn chạy chỉ số.
Thế nên rút tiền tiết kiệm 150 triệu đồng mua trái phiếu kỳ hạn một tháng.
Ngày hôm sau, cha con Chủ tịch Tân Hoàng Minh bị bắt, chị Hạnh chưa kịp lấy hợp đồng chứng từ.
Số tiền mất trong vụ án bằng khoảng 25 tháng lương kế toán của chị, song bị hại này vẫn xin giảm nhẹ cho cha con ông Dũng.
Sau khi biết Tân Hoàng Minh đã khắc phục toàn bộ hậu quả.
Trước ngày xét xử, 1.420 người trong số bị hại đã có đơn xin giảm án cho cha con ông Dũng.
Toàn bộ thiệt hại vụ án hơn 8.600 tỷ đồng đã được Tân Hoàng Minh và cá nhân liên quan cha con ông Dũng khắc phục trong giai đoạn truy tố.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nêu trong cáo trạng.
Ông Nguyễn Vũ Đại, 86 tuổi, đến tòa với vẻ mặt lo lắng, kể đang có 5 tỷ gửi tiết kiệm tại ngân hàng.
Thì được người quen giới thiệu mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh với lãi suất cao hơn và an toàn.
Ông tin tưởng, thế nên tháng 3 năm 2022, rút hết tiền tiết kiệm để mua trái phiếu.
Trong đó gần 4 tỷ đồng mua của Vạn Thịnh Pháp và hơn 1 tỷ mua trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Với lô trái phiếu Tân Hoàng Minh, ông chưa nhận được lãi lần nào.
Vụ án được xác định khởi nguồn từ những khó khăn tài chính của Tân Hoàng Minh từ đầu năm 2022.
Khi nợ ngân hàng lên tới 20.000 tỷ đồng, gấp đôi vốn điều lệ.
Từ đây, ông Dũng chỉ đạo con trai Đỗ Hoàng Việt huy động vốn bằng cách phát hành trái phiếu.
Cha con ông Dũng bị cáo buộc không sử dụng pháp nhân Tân Hoàng Minh do số liệu tài chính phức tạp.
Không đủ điều kiện, do đó đã lựa chọn các công ty trực thuộc tập đoàn để phát hành.
Ông Dũng cũng chỉ đạo thuộc cấp sử dụng ba công ty là Ngôi Sao Việt, Soleil, Cung điện Mùa Đông.
Để tạo các hoạt động kinh tế không có thật thông qua các hợp đồng khống như mua bán cổ phần, hợp tác đầu tư.
Thực hiện việc này, Việt và thuộc cấp liên hệ với hai công ty kiểm toán để làm đẹp báo cáo tài chính.
Sao cho đủ điều kiện phát hành trái phiếu. Theo Viện Kiểm sát, bằng.
Cách thức trên, ba công ty Ngôi Sao Việt, Soleil, Cung điện Mùa Đông đã phát hành 9 gói trái phiếu tổng trị giá là 10.030 tỷ đồng.
Tân Hoàng Minh sau đó ký các hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu.
Ông Dũng bị cáo buộc chỉ đạo tổ chức chạy dòng tiền khống để tạo lập giá trị ảo của trái phiếu.
Dòng tiền sẽ chạy từ Tân Hoàng Minh sang các công ty phát hành.
Rồi lại chuyển về cho Tân Hoàng Minh để đủ tiền mua hết 90 triệu trái phiếu.
Các lô trái phiếu đều có thời hạn 2 đến 5 năm.
Tân Hoàng Minh sau đó chia nhỏ kỳ hạn đến tuần, tháng để mua đi bán lại nhiều lần, thu về gần 14.000 tỷ đồng.
Tại thời điểm khởi tố vụ án, tháng 4 năm 2022.
Tân Hoàng Minh dùng hơn 5.000 tỷ đồng của người mua trái phiếu sau để trả cho người mua trái phiếu đến hạn trước.
Theo cơ quan điều tra, số tiền còn lại hơn 8.600 tỷ đồng của 6.630 khách hàng đã bị Tân Hoàng Minh chiếm đoạt.
Cáo trạng nêu gần 2 tỷ đồng để trả nợ.
Ngân hàng, chi mục đích cá nhân của ông Dũng hơn 800 tỷ đồng là không đúng mục đích, phương án phát hành trái phiếu.
Để chuẩn bị cho phiên xét xử 15 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội phải chuẩn bị cho hơn 6.600 bị hại.
Cùng nhiều cá nhân, tổ chức liên quan tham dự phiên tòa xét xử Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng và các đồng phạm.
Ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng, 63 tuổi.
Chủ tịch công ty Tân Hoàng Minh và con trai Đỗ Hoàng Việt, 30 tuổi, Phó Tổng Giám đốc công ty Tân Hoàng Minh cùng 13 đồng phạm.
Vụ án Tân Hoàng Minh có tới hơn 6.600 bị hại.
Do đó, công tác tổ chức xét xử đã được Tòa án Nhân dân tp Hà Nội nghiên cứu.
Và chuẩn bị chú đáo để bảo đảm phiên tòa diễn ra theo đúng kế hoạch và an toàn.
Gần lối ra vào cổng số 2.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội cho dựng ngôi nhà bạt lớn với sức chứa hàng ngàn chỗ ngồi, cùng hệ thống màn hình cỡ lớn.
Đây là nơi dành cho phần lớn bị hại và những người liên quan theo dõi phiên tòa.
Hệ thống màn hình được kết nối trực tiếp với hội trường xét xử chính.
Nhằm bảo đảm diễn biến phiên tòa luôn được khớp nối, thông suốt ở tất cả các vị trí, không gian liên quan.
Đến trưa ngày 18 tháng 3, công tác âm thanh, ánh sáng, đường truyền trực tuyến và các thiết bị phòng.
Chống cháy nổ, bảo đảm an toàn an ninh đã cơ bản được Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội lắp đặt triển khai xong.
Cùng với ngôi nhà bạt, các bị hại, người liên quan còn được bố trí ngồi ngay tại hội trường trung tâm.
Nơi hội đồng xét xử làm việc, có sức chứa khoảng 400 người và một hội trường sát phòng hội đồng xét xử làm việc với hơn 500 chỗ ngồi.
Đối với các phóng viên theo dõi, đưa tin phiên tòa, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội bố trí một hội trường riêng.
Các phòng này cũng được lắp đặt các màn hình lớn cùng đường truyền trực tuyến kết nối với hội trường trung tâm.
Cùng ngày, Chánh án Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Hữu Chính trực tiếp đi kiểm tra từng vị trí.
Bộ phận liên quan đến phiên tòa xét xử cha con Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Được biết, công tác bảo đảm an ninh, trật tự ngay từ khu vực ngoài cổng tòa cũng đã được Tòa án Hà Nội. Đây là đăng ký hộ khẩu thường trú của bị cáo đâu?
Cùng đơn vị cảnh sát hỗ trợ tư pháp, Công an thành phố Hà Nội và Công an phường sở tại lên phương án để triển khai trong suốt những ngày diễn ra phiên xử.
Trong vụ án này, 15 bị cáo cùng bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó, hai bị cáo Đỗ Anh Dũng và Đỗ Hoàng Việt bị xác định giữ vai trò chính, các bị cáo còn lại giữ vai trò đồng phạm giúp sức.
Phiên tòa do thẩm phán Nguyễn Xuân Văn, Chánh tòa hình sự, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội làm chủ tọa.
Hiện có hơn 20 luật sư tham gia bảo chữa cho các bị cáo.
Trong đó, luật sư Giang Hồng Thanh, văn phòng luật sư Giang Thanh, bào chữa cho bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Luật sư Nguyễn Văn Tú, công ty luật Fancy, bào chữa cho bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Theo cáo trạng truy tố, do khó khăn về tài chính và để có tiền chi phí duy trì bộ máy làm việc.
Hoạt động kinh doanh, đầu tư, thanh toán các khoản nợ phải trả của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
từ tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một đến tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai

Các bị cáo đã vi phạm pháp luật trong khi thực hiện huy động vốn bằng trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Cáo trạng quy kết các bị cáo đã chiếm đoạt của nhà đầu tư tổng số hơn 8.643 tỷ đồng.
Số tiền này được sử dụng vào nhiều mục đích khác nhau, không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Hơn 6.630 nhà đầu tư được xác định là người bị hại được triệu tập đến phiên xử.
toàn bộ khoản tiền thiệt hại nói trên đã được thu hồi